Thưa quý vị và các bạn, từ đêm nay trở đi, miền Bắc sẽ bước vào chu kỳ tăng nhiệt mới.
Khi mà khối không khí lạnh suy yếu đi hẳn, vùng hội tụ gió trên mực 5.000 m cũng không còn hoạt động mạnh.
Dự báo trong đêm nay, nó chỉ còn gây ra mưa giải rác ở các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.
Với lượng mưa trong khoảng từ 5 đến 10 mm.
Mưa giảm, khí lạnh yếu, tạo điều kiện cho nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở miền Bắc tăng dần.
Khu vực Trung Du và vùng núi nhiệt độ tăng lên mức 15 mười bảy độ.
Còn ở các tỉnh vùng đồng bằng, nhiệt độ sẽ tăng lên mức 18 mười chín độ.
Sang đến ngày mai, hội tụ gió suy yếu và gần như là tan đi hẳn.
Bắc Bộ mưa rứt, trời chuyển nắng về chiều.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai phổ biến trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Và trời chỉ còn rét về đêm và sáng ở vùng núi, lạnh ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Không khí lạnh yếu đi nhưng nhiễu động gió đông lại có xu hướng mở rộng hơn xuống phía nam.
Từ đêm nay ở Trung Bộ, khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Trời sẽ chuyển mây nhiều hơn, vùng ven biển còn có mưa rải rác.
Ban ngày trời nắng nhẹ và nhiệt độ giảm xuống.
Còn khoảng 28 ba mươi một độ.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mưa lại giảm nhanh xuống còn một vài nơi.
Vì thế mà nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở đây cũng sẽ tăng lên mức 24 đến 27 độ.
Cũng chịu tác động của nhiễu động gió đông nên nhiệt độ ở các tỉnh thành phía Nam cũng có xu hướng giảm.
Nên nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên giảm xuống chỉ còn khoảng 30 ba mươi ba độ.
Còn ở Nam Bộ, khu vực miền Đông vẫn có nắng nóng.
Ở miền Tây, nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 34 độ và không còn nóng nữa.
Sau đó khoảng từ sau 16 giờ chiều trở đi, ở khu vực phía nam của Tây Nguyên.
Cũng như là khu vực các tỉnh thành Nam Bộ sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần phải đề phòng khả năng xảy ra lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển, ở khu vực biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau.
Trong đêm nay và ngày mai còn có gió đông bắc mạnh ở mức cấp năm.
Có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc cũng mạnh ở mức cấp 5, nhưng chiều và tối lại có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng khả năng xảy ra tố, lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.